Đêm mùng 3 và dạng sáng ngày mùng 4 tháng 7, tại các xã Sốp Cộp, Mường Và, Mường Lạn, Nậm Lạch.
Huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La đã xảy ra mưa to, gây thiệt hại về nhà cửa, tài sản và hoa màu của người dân.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Sốp Cộp đã trực tiếp đi kiểm tra.
Tại các vùng bị ảnh hưởng do mưa lũ để có biện pháp ứng phó nhằm giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản của người dân.
Hiện nay, do lượng nước ở thượng nguồn đổ về đang dâng cao, Ủy ban nhân dân huyện Sốp Cộp đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân.
Các xã tập trung huy động lực lượng ứng phó với tình hình mưa lũ trên địa bàn theo phương châm bốn tại chỗ.
Tính đến đầu giờ chiều ngày 4 tháng 7, các cơ quan chức năng của huyện Sốp Cộp.
Chưa thống kê cụ thể được thiệt hại về hoa màu và tài sản của người dân trên địa bàn.